Khi chưa có sự chuẩn bị tích cực, nhất là vào đầu mùa mưa bão và tại những địa phương đã lâu hoặc chưa từng chịu ảnh hưởng của thiên tai. Năm
Năm 2019, ở Việt Nam, thiên tai không diễn ra dồn dập và khốc liệt, nhưng vẫn mang nhiều yếu tố cực đoan, dị thường trên khắp các vùng miền của cả nước.
Với 16 trên 21 loại hình thiên tai. Trong đó có 12 trận rủi ro thiên tai cấp độ 3 với 8 cơn bão và 4 áp thấp nhiệt đới.
Số đợt thiên tai dù diễn ra ít hơn năm 2018 nhưng vẫn gây thiệt hại lớn về kinh tế, ước tính khoảng 7.000 tỷ đồng, là 133 người chết và mất tích.
Tuy nhiên, năm 2019 vẫn là một năm giảm mạnh về thiệt hại do thiên tai gây ra.
Năm 2017 thì đã có 386.
Người bị chết và mất tích, thiệt hại về kinh tế lên đến 60.000 tỷ đồng.
Sang những năm tiếp theo là 2018 và 2019 thì thiên tai diễn ra không dồn dập và khốc liệt như những năm 2013.
Nhưng lại thể hiện những yếu tố dị thường và cực đoan, trái quy luật.
Cho nên là cái công tác phòng chống cũng đứng trước rất nhiều những cái thách thức và thiệt hại do thiên tai tuy đã được giảm thiểu.
Nhưng vẫn còn ướt.
Thiên tai ngày càng khốc liệt dị thường, tính trái quy luật ngày càng gia tăng và ở mức độ, cường độ ngày càng lớn hơn, liên tục hơn.
Đặc biệt là những trận mưa lớn vào cuối mùa khi các hồ chứa đã tích đầy nước, bão rất mạnh vào khu vực ít khi xảy ra.
Và điểm đặc biệt của thiên tai bão lũ không chỉ còn là ám ảnh của miền Trung.
Mà đã lan xuống Nam Bộ, ngược lên các tỉnh miền núi phía Bắc và để lại những dư chấn nặng nề.
Cứ mỗi trận bão lũ qua đi.
Nhìn lại con số người thiệt mạng và những thiệt hại về kinh tế khiến chúng ta không khỏi giật mình.
Chưa bao giờ trong đêm giao thừa đã xảy ra những trận mưa đá trên diện rộng ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Và làm thiệt hại rất lớn về tài sản cũng như là hoa màu của người dân.
Và từ đầu năm đến nay thì chúng ta đã xảy ra đến 9 cái đợt giông lốc sét kèm theo mưa đá.
Trên diện rộng ở trên 30 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và đã làm thiệt hại.
Chết 21 người. Và có thể nói là thiên tai vẫn còn là, vẫn đang và sẽ là cái thách thức và cái đe dọa rất là lớn.
Đối với lại sự phát triển của đất nước.
Không chỉ bão mà cả mưa, nhưng là những cơn mưa lớn dai dẳng trên diện rộng và có dung lượng lớn ở khu vực phía Bắc.
Đặc biệt là vùng núi đã làm lớp đất.
Không còn chỗ để ngấm nước, cộng thêm nạn chặt phá rừng, không còn cây để giữ đất.
Khiến cho những cơn lũ quét, lũ ống khủng khiếp cứ liên tiếp nối nhau đổ xuống.
Và để lại hậu quả cũng kinh hoàng không kém bão.
Bản thân tôi thì ở đây từ bé đến lớn chưa xảy ra một lần như thế này đâu ạ.
Chỉ có xảy ra lần này thôi, lần này là lần đầu tiên mà mình nhìn thấy tận mắt mình ấy.
Thì lúc xảy ra đấy là mình cũng không kịch mà rồi nó đặt vào trong nhà nữa.
Chỉ có đi cứu người cũng cứu không kịp.
Bởi vì vẫn đông em mình chỉ có gặp người đó là cứu người đó thôi.
Thì vẫn đồ đạc ở trong nhà thì không phải dọn dẹp được.
Thì vẫn bị nước trôi đi hết.
Không còn một cái gì hết, bây giờ còn sốt với ngừa thôi.
Dạng sáng ngày 24 tháng 6 năm 2018.
Lũ ống đã cuốn trôi hoàn toàn 10 ngôi nhà, cướp đi sinh mạng hai mẹ con chị Giàng Thị Mỉ, 41 tuổi, và cháu Lò Thị Lầu, 5 tuổi, trú tại thôn Tùng Nùn, xã Lùng Tám, huyện Quản Bạ, Hà Giang.
Chưa bao giờ người dân nơi đây chứng kiến cơn lũ kinh hoàng đến thế.
Nước từ trên núi ào về cuốn phăng mọi thứ, nhà cửa, ruộng vườn, trâu bò, lợn gà, trôi sạch theo dòng lũ dữ.
Mưa lớn kèm lũ ống quét qua đã san phẳng hoàn toàn thôn Tùng Lùn.
Cuộc sống của người dân nơi đây vốn đã rất khó khăn, chủ yếu trông chờ vào những dụng lúa nương ngô.
Nhưng khi lũ đến, mọi thứ đã bị tàn phá, hư hỏng nặng nề.
Việc đi lại cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Toàn bộ tuyến đường huyết mạch xuyên qua xã Lùng Tám để vào thôn Tùng Nùn đã bị nhấn chìm trong hàng tấn bùn đất.
Lúc đấy là mưa to quá, đùng một lúc là nghe thấy tiếng như là sấm sét nhưng mà không phải. Xong là tôi vừa vào nhà một lúc là tôi ra đây là thấy cái nhà của bác sập luôn.
Hai đứa con của tôi cũng ở nhà bác xong là cùng cuốn đi luôn.
Thế là con của mình cũng bị cuốn đi à?
Con cuốn đi xong là thấy con trai ở đây nhưng đứa con gái thì không biết đi đâu.
Thấy đứa con trai đi đây xong là tôi nhảy một phát cứu con nhưng không cứu được.
Cứ xông đi xong là tôi đến đường kia là thấy con cứ bước đi về nhà thôi.
Những trận lũ quét sạt lở đất.
Không chỉ làm thiệt hại về người và tài sản mà còn để lại những cung đường nham nhở, sạt lở, ngập bùn đất, cây cối đổ nát.
Giao thông của hàng loạt các tỉnh miền núi tắc nghẽn trong nhiều ngày.
Nhiều vùng hẻo lánh bị cô lập, sống trong cảnh thiếu thốn từ những phương tiện sinh hoạt tối thiểu nhất như điện hay nước sạch.
Bão lũ tràn qua một vùng đất thường rất đột ngột, bất ngờ và qua đi nhanh chóng.
Nhưng những mất mát, thiệt hại thì để lại dư chấn nặng nề, không dễ nguôi ngoai.
Thì yêu cầu rà soát ngay những hộ mà có thể là ở những điểm xung yếu, chúng tôi kiên quyết sẽ di chuyển để đảm bảo an toàn về con người và tài sản.
Và trong thời gian tiếp theo thì chúng tôi sẽ tiếp tục cho rà soát để tổng hợp những hộ ở những điểm có nguy cơ sạt lở cao thì báo cáo với tỉnh để cho thực hiện cái di chuyển theo cái nghị quyết số 87 của Hội đồng nhân dân tỉnh để đảm bảo làm sao hạn chế cái thấp nhất.
Tuy nhiên thì cũng qua cái đợt thiên tai đợt này thì chúng tôi cũng.
Tiếp tục phải quan tâm hơn nữa những cái điểm mà xưa nay không bao giờ bị thì sẵn sàng cũng có thể xảy ra, do vậy là bây giờ không thể lơ là được.
Hàng năm, thiên tai khiến hàng trăm ngôi nhà bị ngập, nhiều nhà bị cuốn trôi và vùi lấp, đẩy người dân vào cảnh màn trời chiếu đất.
Mưa thường kéo dài nhiều ngày với lưu lượng lớn đã gây ngập úng trên diện rộng cả một vùng từ Bắc Trung Bộ đến Đồng bằng Bắc Bộ và kéo lên cả các tỉnh Tây Bắc, Đông Bắc, đường xá, cầu cống.
Cơ sở hạ tầng nhiều nơi tan hoang, phải mất nhiều tháng trời mới được khắc phục sửa chữa lại.
Lúa ngô, rau màu, các loại cây trồng, các loại vật nuôi đều bị cuốn trôi hoặc hư hỏng nặng nề.
Nhiều gia đình cầm cố cả cơ nghiệp, tài sản để vay vốn đầu tư làm ăn.
Chỉ một trận thiên tai là tay trắng và mang thêm gánh nặng nợ nần.
Hơn ai hết là khi mà xảy ra thiên tai thì chính người dân, chính cái cộng đồng ở đó, những người chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Phải là những người mà ứng phó, mà giúp nhau để mà thoát nạn cũng như là để mà khắc phục cái hậu quả ngay từ giờ đầu.
Vì chúng ta cái địa hình của chúng ta nó bị chia cắt.
Những cái vùng mà trọng điểm xảy ra thiên tai thường là địa hình là bị chia cắt, cô lập.
Và khi mà xảy ra rồi thì cái lực lượng bên ngoài có nhanh nhất mà có thể tiếp cận được thì vẫn có độ trễ.
Bởi vì nó phải qua cái khâu thông tin, rồi qua cái khâu điều động, rồi qua cái khâu cơ động tiếp cận đấy.
Sau mỗi cơn bão lũ, việc tái thiết giúp người dân gặp nạn ổn định cuộc sống cũng là vấn đề được các cấp chính quyền quan tâm.
Chính quyền huy động toàn bộ lực lượng từ bộ đội, công an, thanh niên tình nguyện đến vùng bão lũ giúp dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Các đợt quyên góp giúp người dân vùng lũ được phát động từ các cấp trung ương đến địa phương.
Nhiều cuộc phát động đã diễn ra từ cấp cao của Đảng, nhà nước, các cấp chính quyền cơ sở và tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp.
Tất thảy mọi người đều sẵn sàng trích những đồng lương, thu nhập của mình để cứu giúp người bị nạn.
Nghĩa cử đầy cao đẹp ấy diễn ra đều đặn và đầy chân quý sau mỗi đợt bão lũ.
Đối với thiệt hại về nhà cửa là cái quan điểm đầu tiên là chúng tôi là phải đảm bảo cho bà con chỗ ở đã.
Trước mắt là chúng tôi đã có một quy định chung.
Để hỗ trợ khi thiên tai xảy ra, ngoài cái hỗ trợ của cộng đồng thì cái hỗ trợ chính thức của các huyện là chúng ta đều có cái quy định chung để các huyện chúng ta xử lý ngay tình huống.
Và đặc biệt nữa là chúng tôi đã phân cấp phân quyền rất là mạnh trong vấn đề này.
Khi xảy ra thiên tai thì các huyện, các xã đều được quyền sử dụng cái dự phòng ngân sách để triển khai giải quyết ngay.
Và vấn đề đầu tiên là phải đảm bảo cho bà con có chỗ ở, có ăn, có ngủ.
Và vấn đề thứ hai về nông nghiệp là chúng tôi hỗ trợ ngay giống để thay thế kịp thời những cái diện tích mà phải trồng lại để đảm bảo cuộc sống lâu dài.
Còn lại tất cả những nội dung khác thì chúng tôi thực hiện theo cái kế hoạch đã chuẩn bị.
Những năm gần đây, công tác dự báo thời tiết đã chính xác hơn trước.
Chính phủ và Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai luôn kịp thời vào cuộc, tổ chức chỉ đạo ứng phó trước và sau bão.
Kịp thời thông báo đến người dân về mức độ nguy hiểm và hỗ trợ khắc phục hậu quả.
Ngày 3 tháng 7 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thành lập Tổng cục Phòng chống thiên tai trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhằm tham mưu cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống thiên tai hiệu quả hơn.
Các cấp chính quyền, Đảng và Nhà nước luôn lấy người dân làm mục, tức là luôn lấy cái sự an toàn của người dân làm mục tiêu, làm trọng tâm.
Khi mà người dân được đảm bảo về cái công tác được đảm bảo trong thiên tai.
Thì người dân sẽ yên tâm về sản xuất, sẽ được đảm bảo về sức khỏe, có thể nói như là được an cư với lạc nghiệp.
Khi đó thì ví dụ như người dân ở trong vùng đê được con đê mà vững thì người dân sẽ yên tâm phát triển và cái sinh kế sẽ được bền vững.
Tuy nhiên, trước hiện tượng thiên tai ngày càng bất thường, không chỉ người dân mà chính quyền nhiều địa phương còn chủ quan.
Chưa quyết liệt và chưa có kinh nghiệm trong ứng phó với bão lớn, nhất là những nơi ít xảy ra thiên tai.
Bên cạnh đó, nhận thức, hiểu biết, kỹ năng phòng chống thiên tai của nhiều bộ phận dân cư còn yếu kém, nên nhiều khi tự gây rủi ro thiên tai cho bản thân, gia đình và cơ sở sản xuất.
Nhiều người dân còn giữ thói quen làm nhà tại khu vực sát bờ sông suối, chân sườn núi, luôn tiềm ẩn rủi ro thiên tai nhưng không phòng tránh kịp thời, sản xuất không đúng thời vụ.
Nhưng một nguyên nhân sâu xa hơn có thể nhìn thấy được là nạn khai thác tài nguyên khoáng sản bừa bãi, chặt phá rừng phòng hộ.
Đang ngày đêm góp phần ngày một lớn vào những hậu quả nặng nề của thiên tai.